Thưa quý vị, vào sáng nay ngày 5 tháng 3 không có ca mắc mới COVID-19.
Cụ thể, tính từ 18 h ngày 4 tháng 3 đến 6 h ngày 5 tháng 3, Việt Nam không ghi nhận ca mắc mới COVID-19.
Và đến thời điểm này, nước ta vẫn có 2.488 bệnh nhân, trong đó có tổng cộng 1.572 ca mắc COVID-19 do lây nhiễm trong nước.
Riêng số lượng ca mắc mới tính từ ngày 27 tháng 1 đến nay là 879 ca.
Mười tỉnh thành phố đã qua 20 ngày không ghi nhận trường hợp mắc mới COVID-19 trong cộng đồng.
Gồm Hòa Bình, Điện Biên, Hà Giang, Bình Dương, Hưng Yên, Bắc Giang, Gia Lai, Bắc Ninh, Quảng Ninh và Thành phố Hồ Chí Minh.
Hà Nội đã có 17 ngày không có ca bệnh COVID-19 mắc mới tại cộng đồng.
Vâng thưa quý vị, bắt đầu từ sáng nay ngày 5 tháng 3 sẽ tiếp nhận hồ sơ đăng ký của các tình nguyện viên tham gia thử nghiệm.
Đây là thông tin được.
Đơn vị thử nghiệm lâm sàng giai đoạn 1 vaccine made in Việt Nam thứ hai CovidVac cho biết.
Trong thử nghiệm lâm sàng giai đoạn 1 vaccine Covivac, Trung tâm Dược lý Lâm sàng, Trường Đại học Y Hà Nội.
Sẽ phối hợp với Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương thực hiện thử nghiệm trên 150 tình nguyện viên khỏe mạnh.
Từ 18 đến 59 tuổi cư trú tại Hà Nội.
Để đăng ký tham gia thử nghiệm, tình nguyện viên có thể đăng ký trực tiếp.
Tại Trung tâm Dược lý Lâm sàng Trường Đại học Y Hà Nội ở số 1 Tôn Thất Tùng, quận Đống Đa, Hà Nội.
Hoặc gọi điện thoại tới số 0243 852 3798 3188, qua email duoclylamsangA@gmail.com.
Hoặc qua trang web http/duoclylâmsàng.vn.
Sau khi khám sàng lọc đủ điều kiện, mỗi tình nguyện viên sẽ được tiêm hai mũi, mỗi mũi là 0,5 ml.
Và cách nhau là 28 ngày.
Hai mươi người sẽ được chia thành 5 nhóm, trong đó một nhóm giả dược, sau tiêm ở lại theo dõi.
mục tiêu giai đoạn một là đánh giá độ
Mục tiêu giai đoạn 1 là đánh giá độ an toàn và khả năng đáp ứng miễn dịch của vaccine.
Để chọn ra hai nhóm liều tối ưu nhất chuyển sang nghiên cứu ở giai đoạn hai.
Tại Hải Phòng, sau 10 ngày không phát sinh ca mắc covid mười chín mới.
Đồng thời, các mẫu xét nghiệm tại các khu phong tỏa cách ly đều âm tính ít nhất là hai lần.
Từ 18 h ngày 4 tháng 3, thành phố Hải Phòng cho phép hoạt động trở lại.
Đối với các lễ hội, nghi lễ tôn giáo, tín ngưỡng thờ tự.
Các giải đấu thể thao, tổ chức ăn uống tập thể như là đám hiếu, hỉ, tiệc liên hoan.
Nhưng không được tập trung quá 20 người.
Các cơ sở kinh doanh dịch vụ không thiết yếu tại các khu điểm vui chơi giải trí.
Các cơ sở làm đẹp, dạp chiếu phim, điểm cung cấp dịch vụ internet công cộng.
Phòng khám nha khoa, các dịch vụ du lịch lữ hành, thể dục thể thao.
Thể hình tại phòng tập gym, yoga, bia, hoạt động thể thao tại nhà.
Công viên vườn hoa tại Hải Phòng cũng được phép mở cửa trở lại.
Thành phố Hải Phòng cũng cho phép 100% số đầu xe của các hãng taxi trên địa bàn thành phố.
Hoạt động lại từ mười tám h ngày 4 tháng 3 và chỉ được vận chuyển không quá 50 số người cho phép.
Đối với mỗi phương tiện phải thực hiện các quy định về phòng chống dịch bệnh.
Học sinh các cấp trên địa bàn thành phố Hải Phòng đi học trở lại từ ngày 8 tháng ba.
Dịch bệnh COVID-19 tại Hải Dương đã được kiểm soát tốt.
Ngày thứ ba toàn tỉnh chuyển sang.
Thái mới, khôi phục sản xuất và tiếp tục tuân thủ tuyệt đối các biện pháp phòng chống dịch.
Ban chỉ đạo phòng chống covid mười chín tỉnh Hải Dương đã quyết định thiết lập phong tỏa cách ly y tế 14 ngày.
Đối với ba thôn khu dân cư với tổng số 583 hộ với 2.000 nhân khẩu thuộc huyện Kim Thành.
để phòng chống dịch bệnh covid mười chín
Cụ thể, lực lượng chức năng phong tỏa cách ly tại thôn Vạn Thọ, xã Đại Đức.
Xóm 2 thôn Dưỡng Thái Nam, xã Phúc Thành, xóm 3 và xóm 4 thôn Hải Ninh, xã Kim Tân. Ban.
Chỉ đạo phòng chống covid mười chín tỉnh Hải Dương giao Ủy ban nhân dân huyện Kim Thành chủ trì.
Phối hợp với ngành công an, giao thông, y tế, quân đội, thiết lập chốt kiểm soát covid 19 24 trên 24 giờ.
Do còn có những yếu tố phức tạp nên tổ công tác của tỉnh đang tập trung chỉ đạo.
Thần tốc truy vết, khoanh vùng chặt đối với những khu vực dân cư có nguy cơ cao.
Đồng thời xét nghiệm sàng lọc rộng trong cộng đồng.
Đến thời điểm này là chúng tôi đã xét nghiệm được cho 8 xã, toàn bộ 8 xã.
Và tập trung cao xử lý nhanh cho những cái điểm mà có nguy cơ cao nhất là làm xét nghiệm nhanh, xử lý ngay.
Thế còn đối với cộng đồng thì trên 8 xã thì chúng tôi đến bây giờ đã khoảng.
Trên 80.000 người dân đã được xét nghiệm.
Và đây là một trong những cái vai trò rất quan trọng để chúng ta có thể là nhặt được bằng hết.
Những cái dịch bệnh còn tiềm ẩn ở trong các cái cộng đồng dân cư.
Trong những ngày qua, sau khi tỉnh Hải Dương kết thúc 15 ngày cách ly xã hội.
Theo chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ, huyện Kim Thành chuyển sang thực hiện chỉ thị 15.
Tuy nhiên, tổ công tác của tỉnh yêu cầu huyện áp dụng các biện pháp phòng chống dịch.
Ở mức cao hơn chỉ thị 15, ở một số nơi tiệm cận chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Đến thời điểm này, tình hình dịch bệnh tại Kim Thành đã cơ bản được kiểm soát.
Những ca nhiễm covid 19 mới đều là F1 đã được cách ly.
Các khu vực có nguy cơ cao đều đã được khóa chặt.
Bằng các biện pháp về khoa học và y tế, chúng tôi đã khoanh vùng.
Bằng cách là lấy mẫu và trên cơ sở đó truy vết thần tốc và đưa ra các biện pháp dập dịch tại chỗ.
Đến nay Kim Thành cơ bản dập xong.
Và tình hình dịch bệnh của Kim Thành đến thời điểm này là chúng tôi khoanh toàn bộ.
Và khẳng định rằng là trong một vài ngày tới là Kim Thành trở lại bình yên.
Có lẽ là nếu có xuất hiện các cái ca bệnh thì chỉ là nằm trong cái khu vực mà chúng tôi đã khoanh vùng.
Và đưa đi cách ly tập trung.
Còn trong cái cộng đồng và khu dân cư thì theo thời gian từng giờ sẽ trở lại sạch bình yên.
Trong 1-2 ngày tới.
Trong ngày thứ ba chuyển sang trạng thái mới, toàn tỉnh tiếp tục tuân thủ tuyệt đối.
Các biện pháp phòng chống dịch, đặc biệt quan tâm phòng chống dịch trong các doanh nghiệp.
Nơi có hàng chục vạn lao động đang làm việc.
Tỉnh Hải Dương yêu cầu bắt buộc đối với các doanh nghiệp phải thành lập các tổ an toàn covid.
Lập danh sách người lao động gửi về địa phương nơi cư trú, tạm trú.
Và xử lý kịp thời ngay khi có biểu hiện nhằm ngăn chặn dịch bệnh bùng phát trở lại.
Tiếp tục với các tin tức về an ninh trật tự.
Công an tỉnh Cao Bằng vừa tiếp nhận hồ sơ và hai đối tượng của vụ tổ chức.
Cho người khác xuất nhập cảnh trái phép do công an huyện Trùng Khánh bàn giao.
Để tiếp tục điều tra xử lý theo thẩm quyền.
Ngày 1 tháng 3, Công an huyện Trùng Khánh phối hợp với đồn biên phòng Ngọc Trung.
Tiến hành tuần tra kiểm soát tại địa phận xóm Nà Thin, xã Đức Hồng, huyện Trùng Khánh.
Phát hiện xe ô tô do Hoàng Minh Đức trú tại huyện Thạch An, tỉnh Cao Bằng.
Chở mười người Trung Quốc nhập cảnh trái phép vào Việt Nam.
Mở rộng điều tra, công an huyện xác định đối tượng Hoàng Văn Lợi, trú tại huyện Trùng Khánh.
Là người đi lên mốc 775 thuộc xóm Dộc Vung, xã Khâm Thành, huyện Trùng Khánh.
Để đón 10 người Trung Quốc nhập cảnh trái phép vào Việt Nam.
Sau đó đưa đến thị trấn Trùng Khánh bàn giao cho Hoàng Minh Đức.
Hiện lực lượng chức năng đã đưa 10 người Trung Quốc vào khu cách ly covid mười chín.
Để đảm bảo công tác phòng chống dịch bệnh, đồng thời xử lý hành chính.
Đối với 10 người Trung Quốc theo quy định của pháp luật Việt Nam.
Đối tượng Nguyễn Tấn Phát, 40 tuổi, trú tại tỉnh Đồng Nai vừa bị công an huyện Nhân Trạch.
Bàn giao cho văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai.
Điều tra làm rõ về hành vi giết người.
Trước đó vào tối ngày 1 tháng 2, Phát cùng bạn ngồi nhậu tại vỉa hè.
Ở ấp Long Hiệu, xã Long Tân, huyện Nhân Trạch.
Thì Phan Ngọc Đoan, 43 tuổi, trú tại xã Phú Hội, huyện Nhân Trạch.
Đến hỏi mua hoa thì xảy ra mâu thuẫn.
Trong lúc xô xát do bị đoan tát, Phát đã dùng búa bằng kim loại đánh trúng đầu.
Khiến Đoan bị chấn thương sọ não.
Sau khi gây án, Phát đã đến cơ quan công an đầu thú và khai nhận hành vi phạm tội của mình.
Với hành vi chống người thi hành công vụ, Nguyễn Quang Sĩ, 41 tuổi, trú tại phường Tân Lợi.
Thành phố Buôn Ma Thuột vừa bị công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Ra quyết định khởi tố, áp dụng biện pháp cấm đi khỏi nơi cư trú để điều tra. Vào ngày 18.
vào ngày mười tám tháng mười hai năm hai nghìn hai mươi tổ công tác của đội cảnh sát giao thông công an thành phố bô màu thuật
Tuần tra trên đường Lý Thái Tổ, phường Tân An thì phát hiện Nguyễn Quang Sĩ điều khiển xe máy.
Chở theo sau là Đoàn Ngọc Cẩn, 34 tuổi và một người thứ ba không đội mũ bảo hiểm.
Tổ tuần tra đã ra tín hiệu dừng phương tiện để kiểm tra và yêu cầu xuất trình các loại giấy tờ.
Nhưng Sĩ không xuất trình được.
Khi tổ công tác yêu cầu đo nồng độ cồn thì Sĩ không chấp hành và liên tục chửi bới.
Rồi dùng dép đánh vào đầu một cán bộ tổ tuần tra, rồi cắn vào tay của một cán bộ khác gây thương tích.
Đối tượng Cẩn ngồi sau cũng lao vào chửi bới, kích động và dùng mũ bảo hiểm đập xuống đường.
Công an thành phố Buôn Ma Thuột đang tiếp tục điều tra và củng cố hồ sơ.
Để xử lý thêm Đoàn Ngọc Cẩn theo quy định của pháp luật.